Ngày 5 tháng 10 tại Cà Mau, lãnh đạo tỉnh Cà Mau đã có buổi tiếp xúc và làm việc với Ngân hàng Tái Thiết Đức.
Đơn vị tài trợ chuẩn bị cho thực hiện dự án kết hợp bảo vệ vùng ven biển và phục hồi đai rừng ngập mặn.
Tại tỉnh Cà Mau và Kiên Giang giai đoạn 2.
Qua khảo sát thực tế cho thấy, biến đổi khí hậu đã gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến đời sống của người dân vùng ven biển.
Cà Mau đề xuất hạng mục thuộc 5 lĩnh vực: thủy sản, trồng trọt, bảo vệ thực vật, kiểm lâm, phát triển nông thôn.
Thủy lợi, quản lý đê điều.
Theo đại diện của Ngân hàng Tái thiết Đức, ưu tiên của dự án tập trung vào xây dựng đê biển, kè tạo bãi.
Nhằm phục hồi đai rừng phòng hộ và tuyên truyền nâng cao nhận thức nhân dân.
Nhằm chủ động ứng phó, thích ứng với biến đổi khí hậu cũng như xây dựng các mô hình tạo ra sinh kế cho cư dân ven biển.